Nắng nóng kéo dài nhiều tháng nay đã làm cho đời sống người dân đảo Hòn Chuối, tỉnh Cà Mau dường như bị đảo lộn.
Để chia sẻ khó khăn với người dân nơi đây, mới đây vùng Nam Hải quân đã điều tàu ra cấp nước ngọt cho bà con trên đảo.
Lít nước ngọt đã được cán bộ chiến sĩ vùng 5 hải quân cấp miễn phí cho người dân đảo Hòn Chuối.
Đã phần nào giúp người dân cải thiện tình trạng thiếu nước ngọt, vượt qua khó khăn trước mắt.
Thời gian tới, vùng 5 Hải quân sẽ tiếp tục điều động tàu chở nước ngọt ra các đảo cấp cho người dân.
Để bà con ổn định cuộc sống, vươn khơi bám biển, phát triển kinh tế.